Khu công nghệ cao sẽ tiếp cận và đón đầu sự phát triển của cách mạng công nghiệp 4.
Dựa trên nền tảng công nghệ số và tích hợp tất cả các công nghệ thông minh.
Để tối ưu hóa quy trình và phương thức sản xuất.
Đó là những định hướng được đưa ra tại lễ kỷ niệm 16 năm.
Thành lập Ban Quản lý Khu Công nghệ cao tp Hcm.
Qua 16 năm hình thành và phát triển, khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh đã cấp giấy chứng nhận đầu tư.
Cho 148 dự án, trong đó có 93 dự án trong nước với vốn đầu tư 38.290,8 tỷ đồng.
Và 55 dự án có vốn đầu tư nước ngoài với vốn đầu tư 5,4 tỷ đô la Mỹ.
Trong số này có các nhà đầu tư thuộc các tập đoàn, công ty công nghệ cao hàng đầu thế giới.
Kết quả này góp phần tích cực bổ sung nguồn vốn đầu tư FDI.
Đóng góp cho tăng trưởng kinh tế thành phố, đồng thời góp phần giải quyết việc làm và đào tạo.
Nâng cao tay nghề cho người lao động.
Chúng tôi đánh giá rất cao cái sự hợp tác giữa Intel và.
Chính phủ Việt Nam cũng như chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh và Ban quản lý công nghệ cao.
Điều đó giúp cho nhà đầu tư như Intel rất yên tâm.
Tin tưởng vào sự phát triển về cái chiến lược 4.0 của Việt Nam cũng như tại khu công nghệ cao.
Và chúng tôi tin rằng là cái sự hợp tác này sẽ ngày càng phát triển hơn nữa.
Chúng ta nên tạo những cái môi trường thân thiện của công nghệ.
Và những cái.
Về hạ tầng cơ sở, về xây dựng, nó phải thân thiện với lại cái môi trường quốc tế.
Cùng với đó, khu công nghệ cao đã tiếp cận và đón đầu cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Dựa trên nền tảng công nghệ số và tích hợp tất cả các công nghệ thông tin.
Để tối ưu hóa quy trình, phương thức sản xuất với những công nghệ đang và sẽ tác động lớn.
Như công nghệ in 3D, công nghệ sinh học, công nghệ vật liệu mới, công nghệ tự động hóa, robot.
Trong cái thách thức, cái sự sẵn sàng về.
Trình độ công nghệ và nhân lực để mà tiếp cận cũng như ứng dụng những cái thành tựu.
Và chúng ta gọi là công nghiệp 4.0, nó đòi hỏi tiếp tục cái nguồn nhân lực.
Có cái chiều sâu chất lượng còn nhiều hơn nữa.
Cùng với định hướng của Thành phố Hồ Chí Minh gộp 3 quận 2, 9 và Thủ Đức thành khu đô thị sáng tạo.
Khu công nghệ cao sẽ xây dựng hoàn thiện một hệ sinh thái đổi mới sáng tạo.
Trong khu công nghệ sáng tạo theo chủ trương của Thành ủy và kế hoạch thực hiện của Ủy ban Nhân dân thành phố.